Bác đã đi xa, nhưng ấn tượng về cuộc đời trọn lòng vì nước vì dân, sẵn sàng dâng hiến và hy sinh vì đất nước, dân tộc của người.
Vẫn sáng ngời trong lòng mọi thế hệ người dân Việt Nam.
Hình ảnh của người vẫn luôn là lẽ sống, là niềm tin, là nguồn cảm hứng cho mọi thế hệ người Việt Nam.
Tiếp tục vượt qua muôn vàn khó khăn thử thách, thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng, phát triển theo con đường xã hội chủ nghĩa.
vì mục tiêu dân giàu nước mạnh dân chủ công bằng văn minh